Tại tỉnh Bắc Kạn, mưa to kéo dài từ đêm 21 đến trưa ngày 22 tháng 9 đã khiến cho nhiều tuyến phố ở thành phố Bắc Kạn bị ngập sâu, nước dâng cao, khiến một số trường học bị ngập, một số tuyến đường sạt lở gây ách tắc giao thông.
Mưa lớn đã khiến cho nhiều tuyến phố bị ngập sâu, nước tràn vào nhà dân. Do nước dâng cao đúng giờ tan học nên học sinh phải đợi rất lâu mới có thể về nhà.
Tại trường tiểu học Dương Quang, sạt lở ta luy gây ảnh hưởng đến hai lớp học. Trên tuyến quốc lộ 3B và đường tỉnh 254 xuất hiện nhiều vị trí sạt lở gây tắc đường cục bộ, một số diện tích lúa, rau màu bị ngập úng. Mưa lớn cũng khiến cho mực nước sông Cầu dâng cao.